Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự thảo luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Mục đích của việc sửa đổi luật này nhằm tạo môi trường minh bạch, thông suốt và đồng bộ cho hoạt động đưa lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Phát biểu tại phiên thảo luận, nhắc tới vụ 39 người thiệt mạng trong thùng xe tải tại Anh và một cuốn sách có tên Đừng chết ở Ả Rập Xê Út.
Của một người lao động tự do theo hợp đồng được dư luận quan tâm trong thời gian qua.
Đại biểu Tô Văn Tám cho biết, một khảo sát cho thấy, trong quá trình làm việc, có khoảng 76% người lao động Việt Nam di cư đối mặt với những hình thức vi phạm quyền lao động.
Và ít được tiếp cận các biện pháp giải quyết. Từ đó đại biểu đề nghị luật sửa đổi cần hoàn thiện cơ chế pháp lý để bảo vệ người lao động.
Dự thảo luật cũng đã tiếp cận vấn đề này bằng các quy định về nghĩa vụ của doanh nghiệp dịch vụ, trách nhiệm của cơ quan đại diện ngoại giao.
Cơ quan đại diện lãnh sự Việt Nam ở nước ngoài, nhưng cơ chế thực hiện trách nhiệm đó như thế nào?
Cơ chế bảo vệ người lao động như thế nào thì cũng chưa được làm rõ, chưa được rõ nét ở trong cái dự thảo luật này.
Trong khi đó, đại biểu Dương Minh Tuấn băn khoăn, không biết có bao nhiêu trường hợp được điều chỉnh ở luật này.
Bao nhiêu trường hợp không được điều chỉnh? Và những trường hợp không được điều chỉnh thì sẽ được điều chỉnh ở luật nào?
Đại biểu đề nghị nên sửa đổi tên luật.
Vì sao không đưa những đối tượng này cũng vào trong luật để điều chỉnh, để khi xảy ra ở nước ngoài thì người lao động Việt Nam được bảo hộ?
Chính vì vậy, xin được đề nghị đổi tên Luật Người lao động làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Xin đổi thành Luật Người lao động làm việc ở nước ngoài 2020, tức là bỏ chữ theo hợp đồng.
Dự thảo luật sửa đổi đưa ra thêm quy định, doanh nghiệp hoạt động dịch vụ đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Phải có vốn chủ sở hữu không thấp hơn 5 tỷ đồng.
Có chủ sở hữu, tất cả các thành viên, cổ đông là nhà đầu tư trong nước theo quy định của luật đầu tư.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng.
Cần phải có quy định cụ thể hơn về trách nhiệm của các doanh nghiệp để khi xảy ra vấn đề thì người lao động được bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.